Mới đây, hệ thống tiêm chủng dành cho trẻ em và người lớn Việt Nam Vaccine GSC.
Gọi tắt là VNVC, chính thức khai trường trung tâm tiêm chủng VNVC tại thành phố Đà Nẵng.
Đây là trung tâm có quy mô lớn nhất trong hệ thống tiêm chủng VNVC trên toàn quốc.
Trung tâm tiêm chủng VNVC Đà Nẵng có tổng diện tích 5.000 m2, hơn 90 phòng khám và tiêm chủng.
Có thể phục vụ từ 3.000 đến 4.000 lượt khách mỗi ngày.
Mỗi khách hàng đến tiêm chủng đều được tạo mã số định danh áp dụng trên toàn hệ thống.
Chỉ trong 10 ngày mở địa điểm đặt mua vaccine, đã có gần 30.000 mũi tiêm được đặt giữ.
Với gần 10.000 khách hàng đăng ký.
Ngay sau lễ khai trương, đông đảo người dân thành phố Đà Nẵng và các vùng lân cận.
Đã đưa con đến tiêm chủng tại trung tâm.
Với thời gian làm việc xuyên suốt từ thứ hai đến chủ nhật.
Từ 7 giờ 30 phút đến 17 giờ, không nghỉ trưa vào tất cả các ngày trong tuần.
Sẽ giúp các bậc phụ huynh tiết kiệm được thời gian, không phải chờ đợi lâu.